Ban Tuyên giáo Tỉnh ủy, Tỉnh đoàn và Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức tọa đàm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại buổi tọa đàm, các diễn giả đã nhấn mạnh giá trị, ý nghĩa của việc thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong thời gian qua.
Đặc biệt là trong giai đoạn hiện nay.
Những kết quả của tuổi trẻ Bạc Liêu đã đạt trong thực hiện di chúc.
Dịp này, trong khuôn khổ tọa đàm, đoàn viên thanh niên tổ chức giao lưu với hai tấm gương điển hình tiêu biểu trong học tập và làm theo gương Bác.
Cùng ngày cũng tại Bạc Liêu, Công an tỉnh Bạc Liêu cũng vừa tổ chức tọa đàm 50 năm 1969-2019 thực hiện di chúc Chủ tịch Hồ Chí Minh.